Thưa quý vị, theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo thì các địa phương phải hoàn thành việc chọn sách giáo khoa chậm nhất là 5 tháng trước thời điểm khai giảng năm học mới.
Tuy nhiên, tính đến ngày 13 tháng 7 thì cả nước mới chỉ có 13 tỉnh thành đăng ký số lượng sách giáo khoa với Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Một trong những đơn vị phát hành sách giáo khoa năm học 2023-2024.
Thông tin này hiện đang thu hút sự chú ý từ cư dân mạng bởi việc chậm trễ đăng ký nhu cầu sẽ dẫn tới tình trạng thiếu sách giáo khoa.
Và thực tế này đã xảy ra vào năm ngoái khi mà một số học sinh lớp 10 chưa có sách giáo khoa theo chương trình mới thì đành phải chọn giải pháp là học bằng sách điện tử.
Liệu rằng tình trạng thiếu sách giáo khoa thì có tái diễn trong năm nay hay không?
Cùng với đó là việc giá của các bộ sách giáo khoa mới cao gấp từ 2 đến 3 lần so với bộ sách giáo khoa cũ cũng là nội dung nhận được nhiều chia sẻ từ cư dân mạng.
Chúng tôi ở thành phố Hồ Chí Minh có nhu cầu cho con học sách giáo khoa trong hè, nhất là tiếng Anh, nhưng cả nhà sách và trên mạng đều nói không có.
chẳng lẽ chơi
Chơi hết hè luôn mà không học à?
Duyệt sách rồi mà không có, trước khi duyệt phải tính toán vấn đề này chứ.
Giờ dối nhỉ, nhớ hồi xưa đi học họ bán cả bộ sách cho năm học, có thể tìm ở bất kỳ nhà sách nào mà ít khi nào thiếu.
Tại sao không làm đơn giản được, cải tiến là phức tạp?
Tôi mua cả bộ sách lớp 5 cho con từ sớm, ấy vậy mà vẫn thiếu 4 cuốn.
Đó là một trong rất nhiều những chia sẻ của các phụ huynh bày tỏ sự lo lắng khi đang phải đi tìm mua sách giáo khoa cho con.
Trong khi đó, chỉ còn hơn một tháng nữa.
Năm học mới 2023-2024 sẽ bắt đầu.
Đặc biệt, ở những lớp chỉ còn học theo sách cũ năm cuối cùng.
Sang năm sẽ thay sách như lớp 5, lớp 9, lớp 12 hay sách giáo khoa của các môn học tự chọn ở lớp 10, lớp 11.
Bên cạnh đó, nhiều chia sẻ từ cư dân mạng cũng bày tỏ sự lo ngại.
Việc trường công bố sách giáo khoa muộn cũng sẽ khiến các con thiếu thời gian làm quen với sách.
Hiện thì một số phụ huynh lại giữ tâm lý rẻ chừng, chờ đợi nhà trường công bố danh mục sách giáo khoa rồi mới mua.
Con mình lên lớp 10 cũng vậy.
Phải tìm 4 nhà sách mới đủ cho con đấy.
Gì mà cánh diều kết nối tri thức rồi chân trời sáng tạo.
Hai ra tìm mệt luôn.
Trước đó, nhà trường thông báo phụ huynh đừng mua sách sớm, sợ không xài được.
Tôi ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Cuối năm lớp 3 tôi đăng ký bộ sách giáo khoa lớp 4 cho con ở trường.
Sang đầu năm học, trường báo không còn sách.
Chạy khắp các nhà sách lớn nhỏ ở thành phố Hồ Chí Minh tìm vẫn không có.
Cuối cùng phải chạy qua Bình Dương mua mới có.
Con tôi học 5 năm.
Sang năm lên lớp 6 mà không biết đường mua sách.
Mỗi trường dạy một chương trình khác nhau trong cùng một thành phố.
Chia sẻ trên báo chí, đại diện nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cho biết.
Thực tế, có hiện tượng các đại lý cửa hàng nhỏ lẻ sẽ hạn chế nhập sách giáo khoa lớp 10, lớp 11.
Hoặc không nhập đủ các tên sách do không nắm được chính xác nhu cầu sử dụng trên địa bàn.
Điều này có thể xảy ra hiện tượng thiếu cục bộ một số tên sách cụ thể.
Còn với sách giáo khoa các lớp 4, 8.
Do các địa phương chậm có quyết định lựa chọn và đăng ký số lượng.
Đã dẫn tới những khó khăn trong việc in ấn, cung ứng sách giáo khoa mới.
Cùng với việc thiếu sách thì một lần nữa không ít các phụ huynh bày tỏ sự lo ngại.
Về việc sách không sử dụng được nhiều lần gây lãng phí.
Bởi nếu như trước đây, một bộ sách giáo khoa có thể được lứa học trước cho lại lứa học sau để sử dụng.
Giá thành của bộ sách giáo khoa cũng là nội dung nhận được sự quan tâm từ phía cư dân mạng.
Theo đó, một bộ sách lớp 4, lớp 8 và lớp 11 mới có giá
Đồng, cao hơn từ 2 đến 3 lần so với bộ đang sử dụng.
Tuy nhiên, việc giá bán sách giáo khoa cao sẽ dẫn tới những khó khăn nhất định.
Đối với một số gia đình chưa có điều kiện.
Hiện sách giáo khoa là một trong những danh mục hàng hóa dịch vụ do nhà nước đánh giá.
Và trong khi chờ luật giá có hiệu lực thì nhiều ý kiến chia sẻ.
Cần có các biện pháp hạ giá sách giáo khoa phù hợp.
Và có chính sách hỗ trợ hoặc trợ giá sách giáo khoa.
Giá tăng thì chỉ khổ cho phụ huynh thôi.
Giá sách cao mà không tái sử dụng được thì thật là một sự lãng phí không nhỏ cho xã hội.
Mong sẽ quay về một bộ sách, mỗi khối cứ chọn mua của hai ba bộ.
Xong sang năm học mới, lỡ trường lại không chọn đầu sách theo các bộ của năm trước.
Thì học sinh lại chẳng dùng được sách của năm học trước.
Cùng một khung yêu cầu cần đạt thì Bộ Giáo dục xem nghiên cứu.
Lấy ý kiến cho ra một bộ sách hoặc kết hợp ba bộ hiện tại để đưa về một bộ.
Sách là tài nguyên kiến thức cần được lưu giữ như đúng nghĩa của nó thì mới quý.
Có thiếu hay không?
Sách giáo khoa hay đồ dùng học tập trước thềm năm học mới.
Những lo lắng từ phía cư dân mạng cũng là nỗi lòng của các bậc phụ huynh.
Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.